Song nhiều người dân Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh vẫn xuống phố đón năm mới.
Ở các tỉnh thành khác thì đường phố thưa vắng hơn.
Để người dân có thể vui xuân đón Tết an toàn.
Vừa đảm bảo phòng chống dịch bệnh, vừa đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Lực lượng công an đã tăng cường quân số, ứng trực tuần tra kiểm soát.
Trên các tuyến đường trước, trong và sau đêm giao thừa.
Góp phần mang lại một mùa xuân bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.